Ủy ban nhân dân thành phố Huế và Sở Du lịch tỉnh Thừa Thiên Huế vừa khai trương cụm phố đi bộ ở các tuyến đường Chu Văn An, Phạm Ngũ Lão, Võ Thị Sáu, phường Phú Hội nhằm đáp ứng nhu cầu giải trí mua sắm và khám phá ẩm thực Huế của du khách.
Cụm tuyến phố đi bộ tại Huế sẽ được tổ chức định kỳ vào các ngày cuối tuần, trong đó các ngày thứ sáu và thứ bảy từ 18 giờ đến 2 giờ sáng hôm sau, riêng ngày chủ nhật từ 18 giờ đến 23 giờ.
Phố đi bộ với tổng chiều dài hơn 1 km, trong đó tuyến đường Phạm Ngũ Lão dài 215 m, tuyến đường Chu Văn An dài 350 m và tuyến đường Võ Thị Sáu dài 480 m.
Trong thời gian phố đi bộ diễn ra, nghiêm cấm việc đậu đỗ xe trên toàn tuyến, khu vực vỉa hè sẽ cho phép các hộ dân sử dụng để kinh doanh.
Lòng đường được sử dụng để dành cho khách đi bộ kết hợp với việc tổ chức nghệ thuật đường phố, các hoạt động biểu diễn văn hóa văn nghệ.
Các đường dẫn vào khu phố đi bộ được lắp bảng chỉ dẫn, trang trí bồn hoa khá ấn tượng.
Một số khu vỉa hè dành riêng để phục vụ các món ẩm thực đường phố đặc trưng của Huế.
Đây là sự bổ sung sản phẩm du lịch về đêm trên địa bàn, tạo điểm nhấn du lịch cho khu vực trung tâm thành phố.